hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cao tốc Việt Nam, Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan. Ngày 29 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại điều 224 Bộ luật hình sự năm 2015.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản cho nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt, triển khai thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng.
Thêm 4 đối tượng tham gia vụ hỗn chiến gây náo loạn phố núi Buôn Ma Thuột vào đêm ngày 28 tháng 6 để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng gồm Nguyễn Văn Trung 31 tuổi, Salem Nie Siêng 31 tuổi, Đoàn Huy Duy 19 tuổi, Phan Thế Vĩ 22 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó Trung và Siêng thuộc nhóm của đối tượng Thái Phi Trung cầm đầu, còn Duy và Vĩ thuộc nhóm của Nguyễn Đoàn Tú Khoa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Thái Phi Trung nên ngày 28 tháng 6, Nguyễn Đoàn Tú Khoa đã lôi kéo hơn 30 thanh niên mang theo dao, dựa và kéo.
Đến trước nhà Trung để đánh nhau.
Tại đây Trung đã tập hợp khoảng 20 đối tượng sử dụng dao rượu và chai thủy tinh đựng xăng để tham gia đánh trả.
Quá trình đánh nhau đã làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, 12 cây dựa, một con dao, bảy chai thủy tinh có chứa xăng.
Và đến nay, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam 16 đối tượng.
Riêng hai đối tượng cầm đầu hai băng nhóm là Thái Phi Trung và Nguyễn Đoàn Tú Khoa vẫn đang bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an vẫn đang củng cố hồ sơ để ra quyết định truy nã Trung và Khoa cùng nhiều đối tượng có liên quan trong vụ án.
Liên quan đến vụ Đường Nhuệ đánh người tại phòng tiếp dân trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình vào ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Sau khi người chứng kiến sự việc.
Thừa nhận là đã khai báo gian dối về vụ việc.
Cơ quan điều tra đã đấu tranh và làm rõ được hành vi vi phạm của Đường Nhuệ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Xuân Đường, 49 tuổi.
Biệt danh là Đường Nhuệ, về tội cố ý gây thương tích xảy ra tại trụ sở công an phường Trần Lãm tháng 11 năm 2014.
Theo nội dung cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 18 tháng 11 năm 2014.
Tại phòng tiếp dân trụ sở công an phường Trần Lãm giữa Đường Nhuệ và bà.
Đinh Thị Lý, 56 tuổi, trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, xảy ra cãi nhau.
Nên Đường Nhuệ đã dùng tay quàng qua cổ bà Lý.
Thế vậy anh Mai Thế Duy, con trai bà Lý chạy lại để can ngăn.
Thì bị Đường dùng tay đánh mạnh vào mặt khiến cho nạn nhân gãy xương hàm dưới.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây ra là mười năm.
Cũng theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình.
Vụ án được làm sáng tỏ khi thời gian gần đây.
Một nhân chứng đã thừa nhận với cơ quan điều tra có những lời khai không đúng sự thật.
Lợi dụng bị bỏng ở chân, hai đối tượng ở Lạng Sơn vờ đi hành khất đến nhà dân.
Để xin tiền để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Văn Dũng, chú tại thôn Quảng Trung 1, xã Quảng Lạc, thành phố Lạng Sơn.
Và Hoàng Văn Thưởng, chú tại xã Tràng Phái, huyện Văn Quan, Lạng Sơn.
Về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
Vào khoảng tháng 3 năm 2020, Dũng có bị bỏng ở chân.
Lợi dụng ở việc đó, Thưởng thường xuyên chở Dũng đi đến nhà người dân để xin tiền.
Nếu thấy không có người ở nhà thì sẽ trộm cắp đồ có giá trị.
Sau đó mua ma túy về cùng nhau sử dụng.
Vào ngày 24 tháng 6, Thưởng chở Dũng đến khu vực đường Văn Vỉ, thành phố Lạng Sơn.
Để xin tiền.
Dũng vào một ngôi nhà đang xây dựng thấy không có người nên đã lấy trộm một túi sách.
Bên trong có hơn 36 triệu đồng.
Và một điện thoại di động. Với thủ đoạn trên, Dũng và Thưởng đã ba lần trộm cắp lấy được ba chiếc điện thoại di động.
Núp bóng danh nghĩa hỗ trợ vốn cho người dân và dán tờ rơi cho vay tiền.
Với thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp.
Gần 1 người dân do không tìm hiểu kỹ đã sập bẫy với số tiền vay lên tới hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa nhiều băng nhóm này.
Cho đến giờ, nhiều người mua bán nhỏ ở thành phố Quảng Ngãi chưa hết lo sợ.
Do bị nhóm cho vay lãi cao đe dọa liên tục tìm đòi nợ.
Đây là chị trả đàng hoàng chứ chị cũng chưa ăn cướp bọn em đồng nào mà bọn em hành hung ghê dữ vậy. Bây giờ bọn em cứ về đi rồi tính tiền rõ ràng cho chị là chị sẽ trả sàn phản rồi. Bọn nó kéo về cái quan là sao nó kéo tới nữa, nó chửi rầm bang rầm bang, nó chửi gì mà nó chửi luôn. Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Đã đồng loạt triệt xóa ba nhóm cho vay lãi cao.
Với số tiền trên 4 tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng. Lực lượng cảnh sát hình sự đã tập trung đi tìm những người bị hại, thông qua đó để thu thập tài liệu, củng cố và xác minh đấu tranh làm rõ và đã phá rã bắt giữ một số băng nhóm cho vay, đem lại cái sự bình yên, ổn định về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bước đầu làm rõ nhóm đối tượng Đoàn Thế Trung, 29 tuổi, ở tỉnh Thanh Hóa.
Cùng bốn đối tượng khác cho trên 300 người dân vay tiền.
Nhóm thứ hai gồm Lê Bá Hưng, 28 tuổi, ở tỉnh Thanh Hóa.
Cùng sáu đối tượng khác.
Và nhóm thứ ba, Trịnh Đức Anh ở tỉnh Thanh Hóa.
Cùng bốn đối tượng khác.
Qua khám xét, công an huyện thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng.
Như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, tờ rơi quảng cáo vay.
Em cũng nghe nói rằng làm cái nghề có cũng được.
Nên em vay bạn bè 50 triệu em vào đây em làm ạ.
Làm thì phương thức là 5 triệu em thu đâu em.
Em gọi một người góp cho em là trong vòng 27 ngày.
Các nhóm cho vay lãi nặng đều ở các tỉnh phía Bắc vào Quảng Ngãi.
Hàng ngày, các đối tượng này tỏa về các huyện nông thôn phát.
Dán tờ rơi quảng cáo cho vay tiền.
Các nhóm này liên kết với nhau trong việc vốn và đòi nợ.
Hăm dọa đánh người dân khi không kịp trả nợ đúng hẹn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Quảng Ngãi.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến tình hình mưa lớn ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong mấy ngày vừa qua, mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng, ách tắc giao thông cục bộ.
Và điều này đã làm thiệt hại tài sản của người dân ở một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Vào sáng ngày 3 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã xuất hiện một cơn mưa lớn kéo dài.
Gây ngập úng, ách tắc giao thông cục bộ, thiệt hại tài sản của người dân.
Ở huyện Bát Sát và Mường Khương.
Tại huyện Mường Khương, mưa lũ đã cuốn trôi ba con trâu của một hộ gia đình.
Ở thôn Lầu Thí Trải, xã Tả Thàng.
Còn tại huyện Bát Sát, mưa lớn gây ngập cục bộ tại một số tuyến đường.
Và một số diện tích lúa mới cấy và rau màu của bà con.
Còn tại tỉnh Lai Châu thì mưa lớn đã làm một người mất tích do bị lũ cuốn trôi.
Một người bị thương nhẹ do sạt lở vùi lấp.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Với khối lượng ước tính lên tới hàng nghìn mét khối.
Từ nay cho đến ngày năm tháng 7, ở Bắc Bộ và Trung Bộ có mưa rào và rông.
Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Cụ thể, lượng mưa tính từ 19 h ngày 3 tháng 7 đến 1 h ngày 4 tháng 7.
Tại Sìn Hồ Lai Châu là 33 m, Tuần giáo Điện Biên 25 mm, sông Mã Sơn La là 23 mm.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió phát triển đến mực 5 m vẫn còn duy trì.
Nên từ nay cho đến ngày năm tháng 7 ở Bắc Bộ.
Có mưa rào và rông.
Riêng khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm trên 24 h.
Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Có nơi trên 120 mm trên 24 h.
Và trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội từ nay cho đến khoảng ngày năm tháng 7 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc xét mưa đá cấp 1.
Thưa quý vị, sau vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn và phích nước Dạng Đông.
Vụ cháy tại kho xưởng hóa chất hơn 800 m hai của công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất.
Và Thương mại Cường Việt ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và nhiều vụ cháy nổ hóa chất trước đó cho thấy hậu quả không chỉ thiệt hại về vật chất.
Mà còn có ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và sức khỏe của con người.
Trong khi đó trên địa bàn thành phố Hà Nội còn nhiều cơ sở kinh doanh hóa chất.
Nhưng việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy vẫn còn lơ là và tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội hiện có 18 cơ sở kinh doanh sử dụng hóa chất.
Được quy hoạch trong các khu cụm công nghiệp.
Qua giả soát kiểm tra cho thấy, công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này còn nhiều tồn tại.
Có những cơ sở để vi phạm kéo dài gần 10 năm mà không khắc phục.
Đi vào hoạt động từ năm.
2003 và năm 2009 thì tại công ty này đã từng xảy ra cháy nổ.
Sau đó thì công ty đã cải tạo và cơi nới công trình.
Tuy nhiên là chưa thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Với hơn 4.000 m2 nhà xưởng như thế này với rất nhiều loại hóa chất nguy hiểm.
Nếu như mà công tác phòng cháy chữa cháy lại tiếp tục lơ là và chủ quan.
Thì rõ ràng là cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân.
An nằm trong khu công nghiệp Phú Thị, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ngoài máy bơm chữa cháy, bình chữa cháy.
Tại đây hoàn toàn không có hệ thống báo cháy, chữa cháy tự động theo quy định.
Cả ba kho xưởng với diện tích hơn 4.000 m hai.
Tồn chứa nhiều loại hóa chất tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Yêu cầu khắc phục ngay các vi phạm nhưng không có chuyển biến.
Ngày 2 tháng 7 năm 2020.
Đoàn kiểm tra liên ngành huyện Gia Lâm đã kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện tạm đình chỉ hoạt động cơ sở này.
Để thực hiện việc bổ sung trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Và các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định hiện hành.
Có một số vấn đề này chúng tôi còn phải là tiếp tục tham mưu lãnh đạo là để sắm thêm.
Nhưng hiện nay nếu mà để mà sắm toàn bộ những công trình những cái như thế thì là mình sẽ không có đủ khả năng.
Tức là công ty không có tài chính.
Đối với các trường hợp mà vi phạm kéo dài nhiều năm.
Thì một mặt chúng tôi là tăng cường công tác tuyên truyền để hướng dẫn chủ đầu tư.
Cũng như là chủ cơ sở tiến hành khắc phục.
Nhưng nếu trong trường hợp mà chủ cơ sở, người đứng đầu cơ sở chây ỳ không tổ chức khắc phục.
Thì chúng tôi sẽ có cái việc mà xử lý vi phạm hành chính đúng lỗi, đúng trách nhiệm.
Và sẽ đề xuất với các cấp có thẩm quyền tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định.
Loại hình này là bây giờ là cũng không nên là để.
Để xen kẹt trong khu dân cư mà phải được đề nghị là phải được đưa ra khỏi khu vực nội thành.
Đặc biệt là xen kẽ trong khu dân cư mà cái giao thông này rồi là nguồn nước.
Nó không đảm bảo cho cái công tác chữa cháy của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Thực tế cho thấy, hậu quả từ những vụ cháy hóa chất rất nghiêm trọng.
Đặc biệt là với những cơ sở nằm sen kẽ và gần các khu dân cư.
Các cơ quan chức năng cần có những biện pháp cứng rắn hơn.
Yêu cầu các chủ cơ sở tuân thủ nghiêm.
Các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Cần tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Và quan trọng hơn là việc giám sát kiểm tra thực hiện các quyết định này.
Câu chuyện về vụ cháy tại kho hóa chất của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất.
Và Thương mại Cường Việt, quận Long Biên, thành phố Hà Nội là một bài học.
Mặc dù cơ sở này đã bị tạm đình chỉ hoạt động, thế nhưng vẫn hoạt động bất chấp.
Hậu quả là vụ cháy ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Thanh, sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại 17A Tây Ga, phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải. Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nam Định là đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên.
Xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại xóm Trung.
Xã Mỹ Thịnh, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.